Còn về tình hình thời tiết thì hôm nay, ngày Chủ nhật cuối tuần, Bắc Bộ vẫn duy trì kiểu thời tiết là sương mù kèm với mưa nhỏ vào lúc sáng sớm.
Trong ngày trời tạnh ráo hơn, thế nhưng chủ đạo thì vẫn là trạng thái nhiều mây với nhiệt độ cao nhất ngày từ 23 đến 26 độ.
Thưa quý vị, miền Bắc đang trong thời gian giao mùa, thời tiết và độ ẩm không khí thay đổi thất thường, tạo điều kiện cho virus vi khuẩn phát triển.
Gia tăng nguy cơ mắc các bệnh về đường hô hấp như là cúm mùa, bệnh sởi, viêm họng hay viêm phổi.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân và gia đình thì quý vị cần thực hiện tốt một số biện pháp phòng bệnh như sau.
Tiêm phòng vaccine đầy đủ và đúng lịch, giữ ấm cơ thể, ăn uống đủ chất, đảm bảo dinh dưỡng, tạo môi trường sinh hoạt sạch sẽ thông thoáng.
Hạn chế đến nơi đông người, đeo khẩu trang, rửa tay với xà phòng đúng cách và vệ sinh mũi họng hàng ngày.